Đối tượng trú tại thành phố Vinh và huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cùng thực hiện vụ chém thuê để lấy tiền.
Và khiến cho nạn nhân là một người đàn ông mang quốc tịch Mỹ bị thương tích nặng ở chân.
Chỉ trong một thời gian ngắn sau khi gây án, các đối tượng đã bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Về hành vi cối gây thương tích.
Trước đó vào đêm ngày mười tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an tp Vinh nhận thông tin một người đàn ông quốc tịch Mỹ.
Gốc Việt Nam đang đi dạo cùng bạn gái thì bị một nhóm đối tượng đi trên hai xe máy ép sát, dùng mã tấu.
Chém thương tích nặng ở chân trái.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ 6 đối tượng liên quan, trong đó đối tượng Nguyễn Thị Vân.
Là người thuê các đối tượng còn lại với giá 30 triệu đồng để chém nạn nhân.
Nguyên nhân vụ việc là do một người phụ nữ người Việt Nam đang sống tại Mỹ thuê nhóm đối tượng trên.
Để chém người đàn ông vì ông này không chịu trả tiền công trong chuyện mai mối tình cảm.